Tin an ninh trật tự, Tòa án nhân dân tp Hồ Chí Minh cho biết đã nhận được đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của bị cáo Trần Văn Sĩ.
Đối với bà Đặng Thị Hàn Ni, do quá hạn luật định mà bà vẫn không kháng cáo nên xem như bà đã chấp nhận bản án 1 năm 6 tháng tù.
Trước đó vào ngày 1 tháng 3, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tiến hành tuyên án đối với hai bị cáo Đặng Thị Hàn Ni và Trần Văn Sĩ.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Hàn Ni 18 tháng tù, bị cáo Trần Văn Sĩ 2 năm tù cùng về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Hội đồng xét xử nhận định hành vi của hai bị cáo đã vi phạm luật an ninh mạng, ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Do vậy, việc Viện Kiểm sát Nhân dân truy tố và hai bị cáo bị xét xử theo khoản 2 điều 331 Bộ Luật Hình sự là đúng người, đúng tội.
Công an tỉnh Đắk Nông vừa khám phá thành công nhóm trộm tiệm vàng với số lượng lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh.
Vào ngày 16 tháng 3, Công an tỉnh Đắk Nông nhận được tin báo tại tiệm vàng Kim Ngọc Hiến ở huyện Đắk Long xảy ra một vụ trộm.
Các đối tượng cậy cửa đột nhập lấy trộm một số lượng tài sản lớn.
Cùng vàng bạc trị giá nhiều tỷ đồng.
Chỉ trong thời gian ngắn, công an Đắk Nông đã nhanh chóng xác định được thủ phạm gây ra vụ trộm cắp là Nguyễn Văn Thình.
Sinh năm 1966, trú tại tỉnh Long An và Đặng Thị Thu Yến, sinh năm 1967, trú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đây là hai đối tượng đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An và tỉnh Ninh Thuận truy tìm.
Riêng đối tượng Thình có 7 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến khoảng 2 giờ sáng ngày 18 tháng 3, Công an tỉnh Đắk Nông đã bắt giữ được Thình và Yến khi đang lẩn trốn ở huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Thu giữ 580 triệu đồng tiền mặt, bốn túi vàng gồm nhẫn, dây chuyền, kiềng cổ có trọng lượng 3,5 kg với tổng giá trị khoảng 3,5 tỷ đồng cùng nhiều công cụ phương tiện gây án.
Ngay sau đó, đối tượng đã được di lý về công an tỉnh Đắk Nông để phục vụ công tác điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với đối tượng Nguyễn Thị Kim Phượng.
Trú tại huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Kết quả điều tra, một người phụ nữ tên Mai sinh năm 2005 có em trai bị bệnh nặng đang điều trị tại Bệnh viện Nhi Đồng 2 tp hcm.
Do gia đình không có tiền chi trả viện phí, chị Mai đã lên mạng xã hội kêu gọi lòng hảo tâm của mọi người quyên góp từ thiện.
Sau đó có một người thân sử dụng tài khoản Facebook Phạm Hạ cũng đứng ra kêu gọi từ thiện giúp gia đình được 44 triệu đồng.
Nắm bắt được thông tin trên, Phượng đã lập tài khoản Facebook giả tên Phạm Hạ rồi nhắn tin cho chị Mai gửi lại số tiền 44 triệu đồng cho Phượng.
Để hôm sau Phượng xuống trao tận tay cho gia đình tại bệnh viện.
Do tin tưởng người dùng mạng là Phạm Hạ là người bạn thật nên chị Mai đã hai lần chuyển khoản với tổng số tiền 44 triệu đồng vào số tài khoản do Phượng cung cấp.
Sau khi chuyển khoản xong, chị Mai có trao đổi với người thân.
Thì biết mình đã bị lừa nên đã trình báo tới cơ quan công an.
Vào cuộc, công an huyện Cư Rút đã bắt giữ Phượng tại tỉnh Ninh Thuận và thu giữ số tiền Phượng đã chiếm đoạt của chị Mai.
Công an huyện Cư Rút cũng ra thông báo ai đã từng bị Nguyễn Thị Kim Phượng lừa đảo với thủ đoạn tương tự.
Thì liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện qua đội cảnh sát hình sự để được phối hợp giải quyết.
Vào chiều ngày 18 tháng 3, thông tin từ đội cảnh sát hình sự công an quận Hoàng Mai, Hà Nội cho biết.
Đã có một số bị hại trong hai vụ cướp đêm xảy ra tại quận Hà Đông và quận Đống Đa đến trình báo.
Theo đó, bị hại đầu trong vụ cướp xảy ra vào khoảng 2 giờ ngày 5 tháng 3.
Nhóm ba thanh niên đã chở nhau trên chiếc xe Honda Wave màu đen di chuyển ở địa bàn quận Đống Đa.
Đã bị nhóm cướp đông hơn dùng hung khí truy đuổi.
Đến gần đường Giải Phóng thì ba thanh niên đi xe quay bị ngã và vứt xe bỏ chạy.
Nhóm cướp đã lấy chiếc xe này sau đó lên mạng xã hội bán được với giá 6 triệu đồng.
Bị hại thứ hai là nam thanh niên bị nhóm cướp chặn vào lúc dạng sáng ngày 15 tháng 3 tại quận Hà Đông.
Các đối tượng dùng hung khí uy hiếp, lục xoát, đánh bị hại.
Nhưng lại không lấy chiếc xe máy Honda Vision màu xám và điện thoại di động do sợ lộ tung tích.
Diễn biến của vụ việc này đã được camera của nhà dân gần đó ghi lại, cho thấy hành vi manh động của nhóm đối tượng gây án.
Công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội vừa khởi tố vụ án cưỡng đoạt tài sản đối với hai đối tượng là Abdul Aziz.

1969 mang quốc tịch Pakistan và Jahanbakhsh Ghiasi sinh năm 1974, quốc tịch Iran.
Vào đầu tháng 3 năm 2024 đã có ít nhất hai trường hợp là khách du lịch quốc tế đến trụ sở công an phường.
Trình báo về việc bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tổ công tác công an phường Hàng Trống đã phát hiện và yêu cầu kiểm tra hành chính hai đối tượng trên.
Aziz khai nhận làm tấm thẻ giả ở Bangkok, Thái Lan với giá 500 bạt.
Mục đích để đe dọa các du khách nước ngoài rồi chiếm đoạt tài sản.
Gyasi cũng khai nhận cùng với thủ đoạn trên, vào ngày 11 tháng 3.
Đã chặn một nam du khách người Ấn Độ tại 13 Hàng Gai, lấy đi số tiền 10 triệu đồng.
Thưa quý vị, ngày 18 tháng 3 tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 38.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương Trần Cẩm Tú chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung sau.
Xem xét báo cáo đề nghị thi hành kỷ luật một số đảng viên vi phạm.
Tại các đảng bộ tỉnh Vĩnh Phúc và tỉnh Quảng Ngãi.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy các ông bà Hoàng Thị Thúy Lan, Ủy viên Trung ương Đảng.
Nguyên Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh, trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Vĩnh Phúc.
Lê Duy Thành, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.
Đặng Văn Minh, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Cao Khoa, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Hà Hoàng Việt Phương, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, trưởng Ban Quản lý Khu kinh tế Dung Quất và các khu công nghiệp tỉnh Quảng Ngãi.
Đã suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, vi phạm nghiêm trọng quy định của Đảng.
Pháp luật của nhà nước trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao, trong phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương, tiêu cực nhận hối lộ.
Gây hậu quả rất nghiêm trọng, dư luận bức xúc, ảnh hưởng sâu đến uy tín của tổ chức Đảng và chính quyền địa phương.
Đến mức phải xem xét xử lý kỷ luật.
Căn cứ quy định của Đảng, Ban Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị cấp có thẩm quyền xem xét thi hành kỷ luật các ông bà.
Hoàng Thị Thúy Lan, Lê Duy Thành, Đặng Văn Minh, Cao Khoa, Hà Hoàng Việt Phương.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương sẽ tiếp tục kiểm tra xem xét xử lý các tổ chức đảng, đảng viên có liên quan.
Cũng tại kỳ họp, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung quan trọng khác.
Diễn biến mới nhất về vụ việc ba cháu gái đi xuống khu vực lòng hồ nhà máy thủy điện Cần Đơn.
Thuộc địa bàn thị trấn Thanh Bình, huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước chơi, bị đuối nước và mất tích.
Đến 15 giờ chiều ngày hôm nay, lực lượng chức năng đã tìm thấy nạn nhân cuối cùng.
Thông tin ban đầu vào khoảng 15 h ngày 17 tháng 3, người dân có nhìn thấy ba cháu gái sinh năm 2008, 09.
Điều khiển hai xe mô tô chở nhau đi vào khu vực lòng hồ nhà máy thủy điện Cần Đơn phía cửa xả nước.
Thời điểm này nước hồ cạn đến đáy nên các cháu đã đi xuống tận đáy lòng hồ chơi.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, nhà máy thủy điện Cần Đơn mở cửa xả nước ra hồ.
Sau đó người dân không còn nhìn thấy các cháu đâu nữa nên đã báo tin.
Cho công an thị trấn. Do mực nước sâu, mặt hồ rộng và đêm tối nên việc tìm kiếm gặp rất nhiều khó khăn.
Đến 23 h 10 phút cùng ngày mới tìm được một thi thể và đến 0 h 30 phút ngày 18 tháng 3 thì tìm vớt được thi thể thứ hai.
Sau thời gian tích cực tìm kiếm vào 15 giờ chiều ngày hôm nay, lực lượng công an cùng các lực lượng chức năng.
Và người dân địa phương đã tìm thấy nạn nhân còn lại.
Vào sáng nay, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Bù Đốp đã đến gia đình hai nạn nhân được tìm thấy trước.
Để thăm hỏi động viên và trao hỗ trợ ban đầu mỗi trường hợp 5 triệu đồng.
Vừa qua, các đơn vị công an trên địa bàn tỉnh Gia Lai đã đấu tranh ngăn chặn nhiều vụ việc liên quan đến tình trạng.
Một số thanh thiếu niên là người đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh.
Mua ma túy về tổ chức sử dụng và bán cho các thanh thiếu niên khác trong làng.
Được sự hỗ trợ tích cực của quần chúng, công an huyện Iapa đã bắt quả tang ba đối tượng.
Rơ Com Khô, 29 tuổi, Cơ Sodet, 30 tuổi.
Và Rcom Kui, 17 tuổi, cùng chú xã Ia Krok đang có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Khám xét nhanh trên người các đối tượng, công an thu giữ một ống nhựa có chứa ma túy đá.
Bố mẹ nhà già cả rồi, bố thì nằm liệt giường, tôi lao động chính trong nhà.
Lúc bắt kia tôi đã nhận thức cái sai của tôi rồi và tôi đã thành khẩn khai báo với công an điều tra này kia.
Để họ giảm nhẹ tội cho tôi ạ.
Này là Đinh Ruất, 20 tuổi, Đinh Hùng, 23 tuổi và Đinh Thui, 22 tuổi, cùng chú xã Bờ Tó, huyện Iapa.
Cũng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Iapa bắt khởi tố về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong quá trình tổ chức ăn nhậu tại nhà Đinh Hùng, chúng lấy ma túy thủ sẵn cùng nhau sử dụng.
Ham chơi, chơi bời nhiều quá, không nghe gia đình dạy rồi nên vào mắc sai lầm này, tôi suy nghĩ cũng.
Mong pháp luật xử giảm nhẹ để sớm về với gia đình.
Mới đây, Công an huyện Đạ Đoa cũng đã bắt quả tang 9 đối tượng thanh thiếu niên người đồng bào dân tộc thiểu số.
Có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy liên quan đến vụ án này.
Cơ quan công an tạm giữ hình sự 4 đối tượng để tiếp tục điều tra về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Cơ quan chức năng khuyến cáo các thanh thiếu niên việc sử dụng ma túy dẫn đến nghiện.
Từ đó sẽ phát sinh nhiều hệ lụy vi phạm pháp luật như trộm, cướp tài sản, cố ý gây thương tích, gây tai nạn giao thông.
Ngoài ra, đổ vỡ hạnh phúc gia đình, ảnh hưởng xấu đến sự bình yên của thôn làng cũng là hệ lụy của việc sử dụng ma túy và mua bán ma túy.